Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Belarus của đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam do Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu.
Tại thủ đô Minsk, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã hội đàm với Phó Thủ tướng Belarus Igor Lyashenko.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Belarus đang phát triển năng động.
Duy trì các đối thoại song phương cấp cao và các cuộc gặp thường xuyên của lãnh đạo cao nhất hai nước.
Hai bên đã tích cực thúc đẩy phát triển hợp tác trong các lĩnh vực chính trị, kinh tế, thương mại, khoa học kỹ thuật và nhân văn.
Đồng thời tích cực triển khai các dự án chung, trong đó có dự án liên doanh sản xuất và lắp ráp ô tô Mát Asia tại Hưng Yên.
Phó Thủ tướng Igor Lyashenko nhắc lại những ấn tượng tốt đẹp trong chuyến thăm Việt Nam hồi tháng 9 vừa qua.
Đồng thời khẳng định Belarus luôn coi Việt Nam là đối tác ưu tiên trong chính sách đối ngoại ở khu vực châu Á.
Hai bên cũng đã thảo luận các hướng phát triển tiềm năng, trao đổi các giải pháp cụ thể nhằm thúc đẩy kim ngạch thương mại song phương.